Ngày 23 tháng 6, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm tổ chức hội nghị giải pháp đẩy mạnh đầu tư.
Xây dựng hệ thống thư viện tiên tiến hiện đại cho các trường học trên địa bàn thành phố.
Và giới thiệu nguồn vốn kích cầu đầu tư của thành phố.
Thực hiện chủ trương của thành phố xây dựng đô thị thông minh.
Ngành giáo dục và đào tạo được xác định là nhân tố đầu tiên trong năm trụ cột của đô thị thông minh.
Đã và đang khẩn trương triển khai các giải pháp đổi mới dạy và học.
Theo hướng xây dựng các trường học thông minh.
Năm 2019, thành phố đã triển khai xây dựng thư viện tiên tiến, hiện đại đầu tiên.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa.
Mang lại tín hiệu rất tốt từ học sinh, giáo viên, nhà trường và phụ huynh.
Từ nay đến năm 2025, tp hcm sẽ nhân rộng mô hình này.
Tại các trường học trên địa bàn ở các cấp học.
Thành phố đầu tư xây dựng kết hợp nguồn lực xã hội hóa để vận hành.
Và phát triển các thư viện tiên tiến, hiện đại, trở thành một điểm nhấn.
Trung tâm kết nối tại các trường học.
Để triển khai đồng bộ, vận dụng tối đa nguồn lực và tiết kiệm chi phí.
Cần có sự vào cuộc của lãnh đạo ngành, địa phương, người đứng đầu nhà trường.
Và cả đội ngũ giáo viên trong trường sẵn sàng đổi mới.
Nâng cao kỹ năng nghề nghiệp phù hợp xu thế mới.